Trong 14 nạn nhân xấu số của vụ cháy nhà trọ trên đường Trung Kính, có một đôi bạn trẻ chuẩn bị tổ chức đám cưới là NMXH và BTTH quê Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Sự việc đau lòng trên đã khiến ước mơ về chung một nhà của cả hai dang dở.
Sự ra đi đột ngột của đôi bạn trẻ cũng để lại nỗi đau tận cùng cho những người thân và bạn bè.
Anh Nguyễn Trường Luân, Đức Thọ, Hà Tĩnh là bạn trung cấp 3 với XH và TH cho biết.
Rất đau lòng khi nghe tin hai người bạn của mình lại chính là nạn nhân trong vụ cháy nhà trọ ở Trung Kính.
Trường Luân cho biết thêm, XH hồi còn ở cấp 3 rất hiền lành và ngoan hơn so với những bạn trai ở trong lớp.
Với bạn nữ TH là bí thư của lớp, rất khéo léo trong ăn nói, giao tiếp nên được nhiều thầy cô yêu mến.
Luân bùi ngùi nói, cả hai yêu nhau từ thời cấp 3 và năm nay có ý định cưới.
Mình thực sự đau xót khi nghe tin hai người bạn của mình lại chính là nạn nhân trong.
Vụ cháy hôm nay. Nghe tin con gái BTTH gặp nạn, ông T, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh cùng với gia đình đã tức tốc ra Hà Nội.
Trên đường ra thủ đô, ông vẫn nuôi hy vọng con gái sẽ được bình an.
Nhưng ông Tê không thể ngờ rằng lần ra Hà Nội lần này là phải gặp con trong nhà xác của một nhà tang lễ.
Ông Tê nức nở với giọng khăn đặc vì khóc quá nhiều.
Giờ gia đình đang ở nhà tăng lễ để chuẩn bị các thủ tục nhận thi thể con.
Đau xót quá, hát ngoan lắm con ơi.
Học giỏi nữa.
Vì nhà nghèo nên Hát từ nhỏ đã rất ý thức trong việc học hành.
Gia đình không phải nhắc nhở gì nhiều.
Ông Tê cho biết, Hát luôn nuôi ước mơ được làm trong ngành y dược để sau này có thể cứu được nhiều người.
Sau đó, Hát thi đậu vào một trường dược ở Phú Thọ và ra trường làm dược sĩ như những gì em mơ ước.
Tuy nhiên, trong thời gian chuẩn bị làm đám cưới thì sự việc đau xót lại ập đến với em.
Ông Tê khóc nghẹn.
Con gái tôi chuẩn bị kết hôn.
Giờ hai vợ chồng sắp cưới.
Cùng không qua khỏi trong vụ cháy.
Giờ gia đình chúng tôi biết sống sao đây?
10 giờ sáng tại khu vực nhà chờ tại nhà tăng lễ Cầu Giấy.
Gia đình của Trung từ Hải Dương và gia đình của Phương từ Bắc Ninh cũng đã đến nhận xác của con trong vụ cháy tại ngõ Trung Kính vào rạng sáng ngày 24 tháng 5.
Vụ cháy xảy ra tại khu nhà rộng hơn 200 m hai, có hai khối đối diện nhau.
với rất nhiều người thuê trọ, khiến 14 người chết và 6 người bị thương.
Dì của Phương nhận ra ngay cháu vì khuôn mặt chỉ bị lấm lem đôi chút.
Tôi nhận ra kính, bông tai của cháu, cái áo chấm bi nó đang mặc là tôi mua cho, bà vừa khóc vừa nói.
Gia đình Trung khó khăn hơn để nhận diện thi thể, khi ông ngoại và bố đều không chắc chắn.
Họ níu áo và nhân viên tang lễ và hỏi, khi đưa vào đây, hai người này có cùng phòng không?
Nhưng người nhà tăng lễ không biết để trả lời.
Chỉ đến khi em gái Trung xin vào xác nhận, họ òa khóc lớn hơn, tin hai người nằm cạnh nhau là vợ chồng.
Mẹ Trung gào khóc trên vai người thân.
Sao trời lại bất công, cướp con trai, con dâu của tôi đi cùng một lúc thế này?
Nạn nhân Trung, 26 tuổi làm IT và Phương, 23 tuổi, làm phiên dịch tiếng Nhật.
Hai người yêu nhau 3 năm trước và cưới hôm ngày 17 tháng 3.
Tranh thủ đúng dịp, bố của Phương từ Đài Loan về ăn Tết.
Mới 2 tháng trước, hai bên gia đình tề tựu trong ngày vui của các con.
Sáng sớm nay, dì của Phương đọc báo về vụ cháy nhà trọ ở Trung Kính.
Đập vào mắt là hình ảnh nơi vợ chồng cháu gái đang ở trọ.
Chân đập, tay run, bà Lục tìm tên cháu trong danh bạ điện thoại.
Bà kể, nhưng tôi gọi hàng chục cuộc cho cả hai đứa đều không được.
Vũ, em họ của Phương kể thêm.
Mới 2 ngày trước còn qua đón chị về quê.
Hôm đó, Phương chỉ dẫn cho cậu vào ngách 99 để đón.
Nên ban đầu đọc báo thấy cháy ở ngách 98, cậu không nghĩ là nhà chị.
Nhưng chợt đọc được vụ hỏa hoạn xảy ra ở cửa hàng mua bán, sửa chữa xe đạp và xe máy điện.
Cậu lật lại tin nhắn của hai chị em.
Vũ, sinh viên năm nhất.
Đại học Bách Khoa kể.
Tôi bàng hoàng vô cùng.
Trong tin nhắn đó, chị viết rõ là đón trước nhà sửa xe.
Đang từ trên trường, Vũ liên hệ với người nhà không được nên chủ động tìm đến nhà tang lễ.
Tại nhà tăng lễ 198, tôi gọi nói tên chị.
Họ đã hỏi sinh năm 2001 phải không?
Rồi bảo qua nhà tăng lễ Cầu Giấy nhận xác.
Người em họ của Trung cũng cho biết anh mình hiền lành và đầy nghị lực.
Trước đó, Trung học kỹ sư ô tô, sau đó học thêm IT.
Hiện làm tại một công ty lớn, rất có tương lai.
Cả Trung và Phương đều là con cả trong gia đình.
Dưới còn các em nhỏ.
Em họ chúng nói.
Bao nhiêu công bố mẹ nuôi lớn ngần này không kể.
Giờ mất một lúc hai đứa con, chẳng nỗi đau nào bằng.
Sau khi xác nhận được thi thể của hai cháu.
Ông ngoại Trung bàn với gia đình Phương xin đưa cả hai về quê chồng ở Hải Dương để an táng.
Các cháu nó yêu nhau, hẹn thề sống chết có nhau.
Thì giờ tôi cũng chỉ muốn để các cháu được ở cạnh nhau.
Theo công an tp Hà Nội, thời điểm 0 giờ 52 phút, lực lượng công an đã tiếp cận được hiện trường đám cháy.
Tuy nhiên lúc này đám cháy đã lan mạnh, thiêu dụi nhiều xe máy, xe đạp điện, xe đạp.
Tại khu vực sân, khói và khí độc bao trùm toàn bộ khu vực cháy.
Các lực lượng đã tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ tiếp cận ở bên trong ngôi nhà.
Và cứu được 7 người mắc kẹt, trong đó có 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đám cháy lan và phát triển mạnh theo cả trục dọc tầng 1 lên tầng 2 và tầng 3.
và theo trục ngang của các gian phòng tầng một.
Tại thời điểm này, đám cháy phát sinh rất nhiều khói, khí độc bao trùm toàn bộ tung mái.
Cầu thang bộ và hành lang các tầng nhà.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm sơ bộ, các lực lượng phát hiện có 14 người tử vong.
Khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, nhà tăng lễ bệnh viện 198 được lượng công an phong tỏa.
Phía trong, lực lượng pháp y khám nghiệm liên tục ra vào.
Một số người được vào phía trong từ trước đó đã bật khóc.
Theo đó, sáng sáng ngày 24 tháng 5, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn.
đã đến hiện trường và nghe báo cáo nhanh tại trụ sở ubnd phường Trung Hòa.
Và trực tiếp chỉ đạo quận, phương tập trung cao nhất để khắc phục hậu quả vụ cháy.
Bày tỏ chia sẻ sâu sắc với những mất mát của gia đình các nạn nhân.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn.
Yêu cầu quận Cầu Giấy và phường Trung Hòa tập trung kịp thời khắc phục hậu quả vụ cháy.
Đặc biệt, phải áp dụng đầy đủ cơ chế chính sách để hỗ trợ các nạn nhân.
Đồng thời giả soát lại công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Triển khai nghiêm túc các văn bản chỉ đạo liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Như chỉ thị của thành ủy, nghị quyết của Hội đồng nhân dân thành phố.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn cũng đã đến thăm hỏi.
Trao và hỗ trợ đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội.
Nhằm kịp thời chia sẻ với những nạn nhân trong vụ hỏa hoạn.
Bên cạnh đó, thông qua Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Trung Hòa, đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân tp Hà Nội, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã trao hỗ trợ tới các nạn nhân và lực lượng phòng cháy chữa cháy công an phường Trung Hòa.
Theo chuyên gia Trần Ngọc Chính, nguyên Thứ trưởng Xây dựng.
Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam.
Vụ cháy nhà trọ khiến 14 người tử vong tại Trung Kính tiếp tục là hồi chuông cảnh tỉnh.
Đặt ra yêu cầu phải xem xét trách nhiệm quản lý, kiên quyết xử lý vi phạm liên quan đến loại hình nhà ở.
Kết hợp với cho thuê.
Theo ông Chính, vụ hỏa hoạn xảy ra vào sáng ngày 24 tháng 5 là một sự việc hết sức đau lòng.
Khiến những người làm công tác quy hoạch đô thị như ông rất bàng hoàng.
Tuy nhiên, đây là câu chuyện không hề mới khi mới vào tháng 9 năm 2023.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng cũng đã xảy ra tại Khương Hạ, cướp đi mạng sống của 56 người.
Đề cập tới việc Hà Nội có hàng nghìn nhà trọ cho thuê, nguyên Thứ trưởng Xây dựng cho rằng.
Trong quá trình đô thị hóa, tại thủ đô đã xuất hiện rất nhiều làng trong phố.
Qua thời gian và nhu cầu, các công trình cao tầng dần mọc lên, bất chấp tải dân cư vào.
Trong khi đó, vấn đề đảm bảo phòng cháy chữa cháy lại chưa được tốt.
Chuyên gia cũng đưa ra quan điểm.
Ngôi nhà trọ bị cháy nằm ở trong ngõ rất sâu, đường rất hẹp, chỉ khoảng 1 hai mét.
Trong hoàn cảnh, địa điểm như vậy, với mật độ dân số cao.
Nhà lại kết hợp với kinh doanh nên rất dễ cháy nổ, rõ ràng là không phù hợp.
Ông Chính cũng phân tích, điều kiện thực tế tại căn nhà trọ bị cháy.
Đã khiến cho công tác chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, người dân cũng rất khó có thể thoát hiểm khi xảy ra sự cố.
Đây là sự việc cần rút kinh nghiệm ngay.
Phải nghiên cứu, làm rõ và đưa ra các biện pháp khẩn trương để đảm bảo an toàn cho người dân, chuyên gia cho biết.
Bên cạnh đó, ông Chính cũng khẳng định, tới đây cơ quan chức năng cần làm rõ trách nhiệm pháp lý các cấp.
Xem xét kỹ lưỡng các vấn đề liên quan đến cấp phép, thiết kế, điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Điều kiện kinh doanh của căn hộ xảy ra chữa cháy nói riêng, các căn hộ cho thuê khác nói chung.
Chủ tịch Hội Quy hoạch Đô thị Việt Nam kết luận.
Chúng ta cần phải kiên quyết xử lý vi phạm, làm mọi cách để đảm bảo an toàn cho người dân. Đây là việc làm rất cần thiết.